Tuệ nhân tạo Infor. Thành lập từ năm 2012, tới nay, Infor tập trung cập nhật kiến thức, nghiên cứu và phát triển sản phẩm trong mảng khai phá dữ liệu văn bản, ứng dụng văn bản cho tiếng Anh và tiếng Nhật.
Nền tảng các nghiên cứu của công ty dựa trên lý thuyết về học máy, machine learning, trí tuệ nhân tạo là những xu hướng chủ đạo trong ngành công nghệ thông tin toàn thế giới.
Hiện Infor đang triển khai nhiều dự án ứng dụng trí tuệ nhân tạo, bước đầu có những sản phẩm cụ thể.
Các thành viên này đang nghiên cứu, triển khai dự án hệ thống hỗ trợ tuyển dụng ứng dụng trí tuệ nhân tạo HES.
Dự án có hệ thống dữ liệu lớn từ mạng xã hội phục vụ mô hình hóa cá nhân.
Ngoài ra, dự án sử dụng các công nghệ về xử lý ngôn ngữ tự nhiên, xử lý thị giác máy tính, giọng nói để thu thập và phân tích xử lý các khối dữ liệu khổng lồ trong thời gian thực.
Dự án HEP của bọn em thì gồm có hai hệ thống. Hệ thống đầu tiên đó là lọc và thu thập hồ sơ.
Và hệ thống thứ hai đó là phỏng vấn tự động. Về cái hệ thống về lọc và thu thập hồ sơ thì bọn em sử dụng đó là data driven, hiện nay biến những cái bài toán tuyển dụng trở thành những cái bài toán về marketing.
Về cái phỏng vấn tự động thì bọn em ứng dụng một số những cái công nghệ trí tuệ nhân tạo, ví dụ như là công nghệ về xử lý giọng nói, về xử lý hình ảnh hay là xử lý về ngôn ngữ tự nhiên để có thể tạo nên một cái hệ thống dựa trên những cái bộ câu hỏi có sẵn từ nhà tuyển dụng đưa ra.
Các ứng cử viên khi ứng tuyển thông qua hệ thống sẽ nhận được email tự động để đăng nhập. Sau khi đăng nhập, ứng viên sẽ tham gia một buổi phỏng vấn tự động dựa trên kịch bản mà nhà tuyển dụng xây dựng.
Quá trình phỏng vấn tự động diễn ra dưới hình thức video calls với robot của hệ thống. Các video trả lời sẽ được lưu lại và được xử lý thông qua các công nghệ xử lý ngôn ngữ tự nhiên, xử lý ảnh, xử lý giọng nói để đánh giá ứng viên.
Sau đó, hệ thống trả kết quả về cho nhà tuyển dụng danh sách những ứng viên kèm theo đánh giá.
Hiện tại ở Việt Nam thì chưa có đơn vị nào họ ứng dụng được trí tuệ nhân tạo tốt vào trong việc đó là tuyển dụng và hỗ trợ tuyển dụng.
Cho nên là bọn em muốn trở thành là một đơn vị đầu tiên đi đầu về lĩnh vực là ứng dụng trí tuệ nhân tạo đi sâu hơn về trong mảng tuyển dụng.
Còn đây là các thành viên thuộc dự án Metric, hệ thống phân tích giá trị dữ liệu người dùng của công ty Infor.
Được thành lập năm 2018, Metric tiên phong trong việc mang lại giải pháp nghiên cứu và phân tích dữ liệu mạng xã hội nhằm giúp doanh nghiệp đến gần hơn với người tiêu dùng.
Bằng cách sử dụng các hệ thống của Matrix thì các doanh nghiệp có thể tìm hiểu và có thể là biết được xem là doanh nghiệp của mình đang gặp phải vấn đề gì.
Ví dụ như về thương hiệu hoặc về sản phẩm.
Thì từ đó họ có được những cái giải pháp về truyền thông phù hợp để xử lý khủng hoảng.
Nền tảng.
Công nghệ của Metric là sản phẩm Social Listening, có tên là SMCC, Social Media Command Center.
Đây là sản phẩm được hình thành với công nghệ lõi là phân tích sắc thái ngôn ngữ tiếng Việt, được phát triển từ năm 2012.
Cùng với học máy Machine Learning và trí tuệ nhân tạo, SMCC có khả năng khai thác và xử lý đến hơn 30 triệu đầu dữ liệu thông tin mỗi ngày.
Một trong những cái thế mạnh của chúng tôi đó chính là ứng dụng trí tuệ nhân tạo và phân tích dữ liệu.
Thì ví dụ như là.
Muốn biết được xem là cộng đồng mạng họ đang nói tích cực hay nói tiêu cực một vấn đề nào đó.
Thì hệ thống sẽ dựa trên một cái công nghệ gọi là công nghệ phân tích sắc thái và xử lý ngôn ngữ tiếng Việt.
Thì dựa trên những cái status của mọi người hoặc dựa trên những cái đoạn văn, câu văn mà mọi người viết lên trên mạng thì chúng tôi sẽ thu thập về.
Và từ đó chúng tôi biết được xem là họ đang nói cái gì, họ đang nói vấn đề gì và nói tốt hay nói xấu.
Thì từ đó chúng tôi sẽ đánh giá được xem là cái giá trị của thông tin đó.
Cung cấp lại ngược lại cho các doanh nghiệp hoặc khách hàng là như thế nào.
Hiện Matrix đang cung cấp nhiều loại báo cáo cho khách hàng.
Từ báo cáo khủng hoảng tới báo cáo nghiên cứu thị trường hay sản phẩm dịch vụ.
Khoảng thời gian có thể hàng ngày, hàng tuần hoặc hàng tháng, hàng quý.
Tùy thuộc vào nhu cầu của khách hàng.
Thưa quý vị, chúng ta vừa cùng tìm hiểu về các sản phẩm nằm trong những dự án nổi bật mà công ty cổ phần công nghệ chọn lọc thông tin Infori đang triển khai thực hiện.
Infori chỉ là một trong số rất nhiều doanh nghiệp Việt Nam đã và đang đẩy mạnh nghiên cứu, ứng dụng trí tuệ nhân tạo, bước đầu có sản phẩm cụ thể.
Tuy nhiên, do việc phát triển trí tuệ nhân tạo là một hướng đi mới mẻ tại Việt Nam nên phía trước vẫn còn nhiều khó khăn.
Tiếp theo chương trình, xin mời quý vị gặp gỡ anh Lê Công Thành, giám đốc công ty cổ phần công nghệ chọn lọc thông tin Infori, một trong những chuyên gia về trí tuệ nhân tạo.
Xin cảm ơn anh Lê Công Thành đã dành thời gian tham gia chương trình. Anh Thành này, Inforii được sáng lập bởi các thành viên từng du học tại những đại học có tiếng trên.

Việt Nam. Và cái thời gian mà tôi quyết định trở về Việt Nam thì là cái thời gian đang xảy ra cái cuộc khủng hoảng kinh tế toàn cầu.
Đời sống ở châu Âu rất là khó khăn.
Và khi mà chúng tôi làm nghiên cứu thì chúng tôi buộc phải tiếp cận rất nhiều về triết học và phải suy nghĩ rất nhiều về những cái định hướng của mình cũng như là cái con đường nghiên cứu của mình.
Thì tôi cảm thấy là về Việt Nam mình sẽ có một cái môi trường phát triển tốt hơn.
Và sau đó thì tôi nói chuyện với bạn bè của tôi, những cái người mà đang làm việc ở Mỹ, ở châu Âu, ở Úc.
Và tôi nhận thấy là tất cả mọi người thì đều muốn quay về Việt Nam.
Nhưng mà không có nhiều cơ hội.
Lúc đó thì tôi chưa có gia đình, chưa lập gia đình.
Và vì thế tôi xung phong là quay trở về Việt Nam.
Và gây dựng ra một cái nền tảng để sau này các bạn tôi cũng có thể quay về.
Và đấy là lý do tôi quay về và lập ra công ty Infori.
Tôi nghĩ là không chỉ riêng anh Thành mà rất nhiều người con đất Việt dù sinh sống ở quốc gia nào cũng đều có ước mơ khát khao được trở về cống hiến cho quê hương mình.
anh có thể chia sẻ rõ không
Hơn với khán giả là anh bắt đầu với công việc nghiên cứu tạo ra các sản phẩm ứng dụng trí tuệ nhân tạo từ khi nào?
Tôi là một người tiếp cận với trí tuệ nhân tạo từ ngày còn học đại học.
Từ cách đây mười mấy năm rồi.
Và sau đó thì sang Pháp du học thì tôi cũng là học về ngành trí tuệ nhân tạo.
Những cái bạn bè của tôi tham gia sáng lập công ty Infori thì cũng đều là những người ứng dụng trí tuệ nhân tạo vào công việc của họ.
Đều là những người làm trong ngành gọi là khai.
Khai phá dữ liệu.
Thì khi mà chúng tôi thành lập công ty thì chưa có nhiều người trong xã hội để ý đến trí tuệ nhân tạo.
Chưa có nhiều người để đến việc cái tầm quan trọng của dữ liệu, của việc khai thác dữ liệu và tìm ra những cái thông tin tiềm ẩn, những cái tri thức bên dưới của dữ liệu.
Và chúng tôi khi mới bắt đầu làm thì gặp rất nhiều khó khăn.
Nhưng tuy nhiên thì bây giờ đã nhận được rất nhiều sự quan tâm của xã hội.
Sau khoảng độ 5 năm trở về nước phát triển công ty thì chúng tôi đã có một cái sản phẩm phần mềm được trao giải nhất giải thưởng nhân tài đất Việt năm.

Đó là một cái bệ đỡ rất tốt để chúng tôi tiếp tục phát triển ra những hệ thống khác trong công ty.
Cái hệ thống chúng tôi được giải nhất giải thưởng nhân tài đất Việt, nó là một cái hệ thống đi quét những cái thông tin được xuất bản hàng ngày trên internet ở Việt Nam.
Sau đó thì chúng tôi sử dụng trí tuệ nhân tạo để tự động phân tích cái ngữ nghĩa của tất cả các nội dung.
Và qua đó thì cung cấp ngược lại cho những cái doanh nghiệp khi mà họ có nhu cầu phân tích dữ liệu để phục vụ các quá trình kinh doanh hoặc các quá trình truyền thông.
Hiện giờ chúng tôi đang thu thập cỡ khoảng 30 triệu nội dung mỗi ngày cho cái hệ thống đó.
Hiện giờ công ty chúng tôi đang phát triển cỡ khoảng 30 cái dự án ứng dụng trí tuệ nhân tạo khác nhau.
Và chúng tôi sử dụng cái nguồn lực chính là các cái bạn sinh viên của những cái trường đại học top đầu ở Hà Nội như là Đại học Ngoại thương, Đại học Kinh tế Quốc dân hoặc là Đại học Công nghệ, Đại học Bách khoa.
Không chỉ có Infori mà hiện nay nhiều doanh nghiệp công nghệ Việt Nam đang có những bước tiến đáng kể và đã ghi được dấu ấn trong lĩnh vực AI bước đầu và đã có những sản phẩm cụ thể.
Tuy nhiên thực tế cho thấy là vẫn còn rất nhiều những thách thức. Vậy thì từ thực tế là một người trong cuộc, anh có thể chia sẻ rõ hơn về cái thực trạng này tại Việt Nam?
Cái thách thức đối với xã hội Việt Nam trong việc ứng dụng trí tuệ nhân tạo thì rất nhiều. Nhưng theo tôi thì có mấy cái thách thức chính.
Thứ nhất là cái nguồn nhân lực, chúng ta chưa có nhiều người có kinh nghiệm làm trong lĩnh vực này.
Có thể có nhiều người làm trong lĩnh vực nghiên cứu, có thể đi du học hoặc là học đã có kinh nghiệm làm việc tại những cái công ty lớn ở trên thế giới.
Tuy nhiên thì để đáp ứng được cái nhu cầu của xã hội Việt Nam thì cái nguồn lực đấy là không đủ.
Còn những cái bạn trẻ ở trong nước hiện giờ đang học trí tuệ nhân tạo, đang tìm hiểu nó thì mới chỉ là những người gọi là tập tọe bước đầu, làm quen với nó mà thôi.
Chứ họ chưa có nhiều kinh nghiệm để triển khai. Nhưng cái vấn đề lớn hơn nó nằm ở chỗ là tất cả những cái nguồn dữ liệu.
Để dùng cho những cái ứng dụng trí tuệ nhân tạo ở Việt Nam thì gần như hiện giờ đều đang rơi vào tay những cái công ty nước ngoài.
Nếu mà chúng ta mở cái phần mềm trên điện thoại thông minh của mình ra thì sẽ thấy là đa phần những cái phần mềm cài đặt trên đó là của các công ty nước ngoài.
Đồng nghĩa việc tất cả những hành động của chúng ta khi mà tương tác với những cái phần mềm đó đều được các doanh nghiệp nước ngoài họ lưu trữ trên máy chủ của họ ở nước ngoài chứ không phải ở Việt Nam.
Vì vậy các doanh nghiệp Việt Nam gần như là không có dữ liệu để làm.
Mà dữ liệu thì lại là cái.
Tài nguyên chính để phát triển trí tuệ nhân tạo.
Cái vấn đề thứ ba là ở Việt Nam chúng ta đang không có đủ những cái hạ tầng tính toán, những cái hệ thống tính toán rất là lớn để có thể xử lý những cái dạng dữ liệu khối lượng lớn.
Và vì thế nên là rất là khó để phát triển trí tuệ nhân tạo Việt Nam trong thời gian ngắn.
Ngoài những khó khăn mà tôi vừa chia sẻ thì còn một cái khó khăn rất lớn nữa là khó khăn về nguồn vốn.
Cái lý do là bởi vì lĩnh vực trí tuệ nhân tạo là một lĩnh vực rất mới.
Nhưng cái ứng dụng của nó chưa dễ dàng để cho xã hội đón nhận.
Chưa dễ dàng để cho người dùng người ta sẵn sàng bỏ tiền ra và mua và triển khai vào trong những cái hoạt động thực tế của họ.
Vì thế nên là những cái doanh nghiệp ứng dụng trí tuệ nhân tạo cần có những cái nguồn vốn hoạt động nhất định thì mới có thể phát triển tốt.
Đấy cũng là một trong những cái vấn đề mà chúng tôi, chính công ty chúng tôi đang gặp phải.
Thưa anh có đề cập đến là những người dùng ở Việt Nam có thể là bị các công ty nước ngoài họ kiểm soát những thông tin đúng không ạ?
vậy thì ở việt nam nếu mà chúng ta
Thành lập các công ty mà làm về lĩnh vực trí tuệ nhân tạo chẳng hạn, thì khi mà các công ty đó mà có thu thập được thông tin của người Việt chẳng hạn.
Thì đến lúc nào đó khi mà các công ty nước ngoài hay các tập đoàn nước ngoài họ mà mua, các công ty Việt Nam bán lại.
Thì liệu chúng ta có bị thất thoát một cái số lượng lớn thông tin như vậy không?
Tôi nghĩ đấy là một nguy cơ rất là rõ ràng.
Và các doanh nghiệp nước ngoài hoặc quỹ đầu tư nước ngoài họ với tiềm lực tài chính rất là lớn.
Thì họ hoàn toàn có thể mua lại những cái doanh nghiệp Việt Nam mà đã phát triển thành công những cái khối dữ liệu tốt.
Đã có thể có những cái bài toán phục vụ xã hội và đấy là một nguy cơ.
Tuy nhiên theo tôi thì nhà nước, chính phủ cũng có thể có những cái biện pháp áp dụng chính sách như thế nào đấy để có thể làm giảm những cái nguy cơ này.
Vâng, thưa anh, thế đã bao giờ mà anh đã có ý tưởng bán Infori khi mà Infori thành công và được một tập đoàn lớn của nước ngoài họ mua với một số tiền rất lớn chưa?
Hiện giờ thì chúng tôi đang cố gắng xây dựng ra một cái mô hình gọi là vườn ươm những cái doanh nghiệp trí tuệ nhân tạo.
Và những cái vườn ươm doanh nghiệp này thì chúng tôi cố gắng phát triển những cái doanh nghiệp nhỏ hơn, ứng dụng trí tuệ nhân tạo vào những cái bài toán rõ ràng của xã hội Việt Nam.
Những cái bài toán gắn với nhu cầu thực sự của xã hội.
Và chúng tôi cũng không loại trừ cái việc là có thể nhận những cái vốn đầu tư từ những cái doanh nghiệp hoặc là những cái quỹ đầu tư của nước ngoài.
Tuy nhiên, khi mà nắm những cái nguồn dữ liệu có giá trị trong tay thì chúng tôi cũng phải rất là cân nhắc và thận trọng trong việc đưa đến những quyết định của mình.
Thưa anh, với những chính sách giải pháp để phát triển lĩnh vực trí tuệ nhân tạo hiện có, thì theo anh liệu đã đủ để tháo gỡ những khó khăn mà anh vừa chia sẻ hay chưa?
Tôi nghĩ là với những chính sách hiện có thì chúng ta mới đang chỉ là bước đầu tiếp cận với lại những cái thực tế về việc ứng dụng trí tuệ nhân tạo ở Việt Nam và trên thế giới.
Nó sẽ chắc chắn là chưa đủ để giải quyết những cái vấn đề đó, vì đấy là những cái vấn đề mang tính vĩ mô, đòi hỏi sự chung tay chung sức của rất nhiều người trong xã hội.
Thưa anh, với vai trò là một chuyên gia lại là một trong những người đi tiên phong trong lĩnh vực này, thì theo anh, để có sự phát triển tốt cho lĩnh vực trí tuệ nhân tạo AI tại Việt Nam thì cần phải có những giải pháp cụ thể như thế nào?
Tôi nghĩ là nên tập trung giải quyết mấy cái vấn đề chính. Thứ nhất là vấn đề về dữ liệu, thứ hai là vấn đề về nguồn nhân lực và thứ ba là những cái hạ tầng tính toán và những cái chính sách để hỗ trợ những cái doanh nghiệp trong nước phát triển.
Còn để phát triển trí tuệ nhân tạo Việt Nam như thế nào thì tôi nghĩ.
Là đấy là một vấn đề rất khó.
Qua chia sẻ của một người trong cuộc như anh thì tôi nghĩ là để phát triển lĩnh vực trí tuệ nhân tạo AI tại Việt Nam thì sẽ còn rất nhiều việc phải làm, rất nhiều những thách thức, những khó khăn cần phải tháo gỡ. Cảm ơn anh Lê Công Thành đã chia sẻ những thông tin hết sức thiết thực.
Thưa quý vị và các bạn, mặc dù việc phát triển AI tại Việt Nam còn nhiều thách thức, nhưng điều đó không ngăn cản các doanh nghiệp Việt đi sớm và bước thẳng vào kỷ nguyên AI từ vài năm qua.
Với những lợi thế nhất định, doanh nghiệp Việt Nam không chỉ dừng lại ở việc phục vụ hàng triệu người dùng mà còn có thể cạnh tranh sòng phẳng với những ông lớn công nghệ ngay tại thị trường trong nước.
Hy vọng với sự đầu tư một cách thích hợp từ nhiều phía, lĩnh vực phát triển trí tuệ nhân tạo tại Việt Nam sẽ có những bước phát triển tương xứng với kỳ vọng.
Thưa quý vị, đó là những hình ảnh về chiếc xe điện tự hành do một nhóm sinh viên của trường Đại học Bách khoa Hà Nội nghiên cứu chế tạo.
Chiếc xe có thể chở được tối đa hai người, di chuyển với vận tốc 30 km một giờ.
Trong phần tiếp theo của chương trình, xin mời quý vị cùng tìm hiểu thêm về chiếc xe độc đáo này.
Chiếc xe tự hành do nhóm sinh viên thiết kế tương đối đơn giản, nhỏ gọn, bao gồm động cơ điện một chiều ba pha, motor dẫn hướng, thiết bị thu phát GPS.
Được tích hợp một chương trình nhận tín hiệu và điều khiển.
Xe thì hiện tại thì đang được ứng dụng chạy trong khuôn viên nhà trường, có thể đi tránh chướng ngại vật và vòng cua theo vật chủ đã xác định.
Nó có khả năng ứng dụng vào khá nhiều ứng dụng, ví dụ như là có thể làm cái xe chở hàng.
Nó sẽ tự động di chuyển, bạn chỉ việc bốc xếp hàng lên, chọn vị trí tới.
Và nó sẽ tự di chuyển đến cái vị trí mà bạn chọn.
Thì ứng dụng thì nó rất là nhiều.
Mình ở đây thì đang là sinh viên nên mình muốn tìm hiểu và nghiên cứu xem là nếu như mình xét và làm cái trường hợp như thế này thì nó có hoạt động được không và hoạt động như thế nào.
Dù chỉ là sản phẩm nghiên cứu khoa học phục vụ cho việc học tập, tuy nhiên nhóm nghiên cứu cho biết sẽ tiếp tục phát triển.
Tích hợp thêm những tính năng mới, hoàn thiện thiết kế để xe có thể đáp ứng nhu cầu sử dụng.
Nhất là trong lĩnh vực vận chuyển.
Tại Việt Nam. Trong cái thời gian tới của nhóm nghiên cứu ấy, đó là sẽ hoàn thiện được mô hình với cái độ chính xác, độ tin cậy cao hơn.
Chiếc xe sẽ được trang bị thêm một số các tính năng an toàn khác so với thời điểm hiện tại.
Để mà xe điện tự hành này có thể được tiếp tục nghiên cứu phát triển và để hoàn thiện hơn, để có thể được ứng dụng ở trên thực tế thì chắc chắn là phải cần sự hỗ trợ rất là nhiều.
Từ các nguồn lực khác nhau, từ đơn vị nhà trường cũng như là doanh nghiệp.
Dài nữa để mà chúng ta có thể làm chủ được công nghệ.

Không xa thì xe điện tự hành sẽ không phải là cái vấn đề gì quá xa vời ở điều kiện ở Việt Nam.
Hiện giao thông ở những thành phố lớn, đông đúc của Việt Nam như Hà Nội, thành phố Hồ Chí Minh vẫn còn là một thách thức để ứng dụng xe tự lái.
Tuy nhiên, trước mắt, việc nghiên cứu, chế tạo ra những chiếc xe tự lái để ứng dụng trong sân gôn, kho hàng hay trong sân bay bằng xe tự lái là điều hoàn toàn khả thi ở Việt Nam.
Thưa quý vị, trí tuệ nhân tạo AI đang được sử dụng để thay đổi thế giới, được ứng dụng trong nhiều lĩnh vực khác nhau, từ công nghệ đến chăm sóc y tế.
Trong lĩnh vực kiến trúc, AI giống như một người trợ lý hoàn hảo giúp công việc sáng tạo của kiến trúc sư trở nên dễ dàng hơn.
Công ty SpaceMaker có trụ sở tại Oslo, Na Uy đang thử nghiệm công nghệ trí tuệ nhân tạo AI vào thiết kế và lên kế hoạch xây dựng các tòa nhà trong thành phố.
Trí tuệ nhân tạo trong lĩnh vực này rất cần thiết, nó giúp loại bỏ những vấn đề phức tạp để người thiết kế có thể tự do sáng tạo hơn.
Khi tự mình thiết kế, các kiến trúc sư sẽ phải xem xét nhiều lựa chọn để tìm ra một bản thiết kế ưng ý.
Nhưng nếu sử dụng AI, nó sẽ giúp sàng lọc từ hàng tỷ lựa chọn khác nhau mà không cần tới.
Sự tư vấn của các chuyên gia, giúp giảm thời gian thi công thiết kế.
SpaceMaker cho biết trong tương lai, công nghệ của họ sẽ được phát triển rộng rãi hơn, giúp các kiến trúc sư thiết kế những tòa nhà trong thị trấn và thành phố.
Nhằm đáp ứng vấn đề nhà ở cho người dân trên thế giới và đối phó với vấn đề dân số đang gia tăng nhanh chóng.
Công nghệ thu phí đường bộ bằng vệ tinh đang được áp dụng tại Bỉ. Đây là công nghệ theo dõi xe tải thông qua thiết bị định danh và camera nhận diện biển số để kiểm tra và thu phí.
Mỗi xe tải được gắn một thiết bị định danh phát ra tín hiệu cho phép vệ tinh định vị được mọi lúc.
Bên cạnh đó, các camera giao thông cũng kết hợp với hệ thống này để nhận diện biển số.
Thanh tra lưu động sẽ căn cứ vào thông tin để chặn xe vi phạm và yêu cầu đóng phí.
Với cách quản lý phương tiện tự động bằng vệ tinh, Bỉ đã thu gần 3 triệu euro phí đường bộ của 140.000 xe tải mỗi ngày.
Hiện có hơn 10 nước châu Âu sử dụng thu phí đường bộ bằng công nghệ vệ tinh.
Ủy ban châu Âu cũng đang có kế hoạch chuẩn hóa thiết bị định danh trên toàn châu lục.
Với lực lượng cảnh sát mỏng, việc giải quyết ách tắc giao thông có vẻ bất khả thi với thành phố Kinshasa, Cộng hòa Congo.
Mới đây, để giải quyết bài toán khó này, các nhà nghiên cứu nước này đã cho ra mắt một robot cảnh sát giao thông biết nói, cao 2,5 mét.
Đây là robot cảnh sát giao thông cao 2,5 mét, được bố trí đứng tại các ngã tư đông người để điều khiển giao thông, đặc biệt giảm ách tắc trong giờ cao điểm.
Những con robot khổng lồ này được trang bị màn hình LED và cả khả năng điều khiển hiệu lệnh.
Có rất nhiều loại robot trên thế giới, nhưng một con robot thay nhiệm vụ điều tiết giao thông của cảnh sát vẫn còn khá mới mẻ.
Kế hoạch của chúng tôi là phát triển mô hình này ra các nước trong khu vực Trung Phi hay thậm chí là cả Mỹ hay các nước châu Á.
Mỗi con robot trị giá 15.000 đô la Mỹ, chúng hoạt động bằng pin năng lượng mặt trời đính kèm trên thân và có gắn các camera theo dõi giao thông trên thân máy.
Trên thực tế, từ khi áp dụng những mô hình robot cảnh sát tại Congo.
Tỷ lệ tai nạn giao thông đã giảm hẳn, bởi lẽ các tài xế có ý thức tham gia giao thông an toàn hơn.
Từ khi robot giao thông được áp dụng, mọi người đều có ý thức hơn.
Ngay khi tín hiệu đèn đỏ và hiệu lệnh được phát đi, mọi phương tiện xe cộ đều dừng lại tăm tắp, người qua đường tuân theo hiệu lệnh.
Tại một quốc gia phát triển nhanh với hơn 10 triệu dân như Congo, những con robot cảnh sát đang dần chiếm ưu thế và thể hiện được ưu điểm về thời gian hoạt động, tính kỷ luật và nguyên tắc.
The robots take control.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình của chúng tôi hôm nay. Hẹn gặp lại quý vị vào khung giờ này tuần sau. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.